Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình chỉ đạo để triệt phá tận gốc đường dây sản xuất buôn bán xăng giả nêu trên.
Yêu cầu công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan trong quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Sớm đưa vụ án ra xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đến nay, cơ quan công an đã khởi tố 28 bị can liên quan đến đường dây này.
Theo cơ quan điều tra, số lượng xăng giả đã được đưa ra thị trường từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay là khoảng 350 triệu lít.
Số tiền dùng để mua dung môi là hơn 4.200 tỷ đồng.
Ông Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Hóa dầu Bình Minh.
Là đơn vị cung cấp dung môi hóa chất để sản xuất xăng giả cũng đã bị tạm giữ để điều tra.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép 1.400 gói thuốc ngoại.
Từ Campuchia vào Việt Nam để tiêu thụ.
Vào khoảng 19 h ngày 19 tháng 7, trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tại khu vực cột mốc.
Thuộc ấp Thuận Tây, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Tổ công tác thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phát hiện một người đàn ông.
Đang điều khiển xe máy từ hướng Campuchia vào Việt Nam, có chở theo các bao tải chạy theo hướng đường mòn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong các bao tải chứa nhiều gói thuốc ngoại.
Đối tượng đã không xuất trình được chứng từ chứng minh nguồn gốc số thuốc lá ngoại trên.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, đối tượng khai tên là Phan Thanh Quý.
Sinh năm 1977, thường trú tại ấp Thuận Chánh, xã Lợi Thuận, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Số thuốc lá ngoại trên là Quý nhận trở thuê cho một người quen ở xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Với tiền công là 70 đồng một chuyến.
Đơn vị đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Phan Thanh Quý.
Và tạm giữ tăng vật là 1.100 gói thuốc lá hiệu Z, 300 gói thuốc lá hiệu Hero.
Một xe gắn máy hiệu Sirius cùng với một số giấy tờ tùy thân khác.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa thông báo đình chỉ lưu hành trên toàn quốc.
Số sản phẩm nước rửa tay dưỡng da Aquavera dưỡng chất hoa hồng.
Theo Cục Quản lý Dược, nước rửa tay dưỡng da Aquavera dưỡng chất hoa hồng.
Bị đình chỉ lưu hành có số lô sản xuất 190055, ngày sản xuất 22 tháng 1 năm 2019.
Hạn dùng 22 tháng 1 năm 2020.
Lô sản phẩm này bị đình chỉ do không đáp ứng tiêu chuẩn về chất lượng.
Sai giới hạn nồng độ, hàm lượng trong thành phần công thức của mỹ phẩm.
Sản phẩm do một công ty tại Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất và do công ty cổ phần xuất nhập khẩu.
Thương mại Đài Linh đứng tên công bố và là doanh nghiệp chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu thương mại Đài Linh phải gửi thông báo thu hồi.
Tới những nơi phân phối sử dụng lô sản phẩm nêu trên.
Và tiến hành thu hồi toàn bộ lô sản phẩm không đáp ứng quy định này.
Gửi báo cáo thu hồi lô mỹ phẩm không đáp ứng quy định về Cục Quản lý Dược.
Trước ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Đoạn chảy qua địa bàn tỉnh Hưng Yên và Hải Dương vẫn ô nhiễm nghiêm trọng. Mặc cho người.
Dân nhiều lần kiến nghị lên chính quyền các cấp, thế nhưng dòng sông vẫn chưa được cải thiện.
Đã khiến cho cuộc sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những năm gần đây, tình trạng ô nhiễm trên các con sông thuộc hệ thống Bắc Hưng Hải.
Chảy qua địa bàn huyện Bình Giang, Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Hay các huyện Ân Thi, Mỹ Hào, Văn Lâm của tỉnh Hưng Yên vẫn diễn ra ngày một nhiều.
Tuy mức độ ô nhiễm không liên tục nhưng theo từng đợt, các đợt ô nhiễm nước thường có màu đen.
Có mùi hôi thối nồng nặc khiến bà con trong khu vực bị ảnh hưởng nghiêm trọng.

Hệ thống Bắc Hưng Hải được xây dựng với mục đích chính là cung cấp nước tưới tiêu phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Nhưng trong quá trình phát triển đô thị hóa và công nghiệp hóa, hiện nay hệ thống sông Bắc Hưng Hải phải tiếp nhận nước thải.
Từ các đơn vị sản xuất, kinh doanh, dịch vụ, các bệnh viện, làng nghề, dân sinh, cơ sở chăn nuôi, thậm chí cả rác thải với lưu lượng ngày càng lớn.
Từ cái nước ô nhiễm môi trường từ trên Hưng Yên xuống đây.
Thì thực sự là coi như là nếu mà nói là nghề sông chúng tôi là coi như là.
Gần hỏng hẳn, có nghĩa là không còn gì để mà sinh sống nữa.
Tất cả các loại cá mà có giá trị là xuôi ra biển hết.
Còn đây là chỉ còn có những cá mà nó chuyên sống về coi như là ô nhiễm môi trường là nó sống lại.
Thì thực sự là người dân chúng tôi là coi là gặp rất nhiều khó khăn.
Chúng tôi mong muốn đề nghị các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương.
Thì hết sức giúp đỡ chúng tôi.
Làm sao coi là cho cái.
Môi trường sông, cái sông này cho nó xanh sạch đẹp.
Nước ô nhiễm ảnh hưởng lớn tới việc sản xuất nông nghiệp của người dân.
Mùa hè, tình trạng hôi thối ám ảnh những hộ dân ven sông.
Các loại cá tôm đều không thể sinh sống được.
Điều đáng nói, mặc dù tình trạng này đã diễn ra từ lâu.
Nhưng người dân và chính quyền địa phương đều bất lực.
Cái nước mà coi như là chảy qua cái dòng sông Sặt này hầu như là màu là nó đen.
Coi mùi hôi thối là coi nó sốc lên hai bên ven sông.
Là coi như là nó rất khó coi là ngửi.
Cho nên đời sống của nhân dân ở hai bờ ven sông.
Là coi như là ô nhiễm môi trường, sinh bệnh tật này khác.
Rất phức tạp cho người dân ở xung quanh ven bờ.
Vâng, qua phóng sự vừa rồi chúng ta có thể thấy rằng tình trạng ô nhiễm.
thuộc hệ thống sông bắc hưng hải

Bàn tỉnh Hải Dương và Hưng Yên thì đến nay vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Và điều đáng nói là mặc dù chính quyền các cấp đã nhiều lần xử phạt.
Thế nhưng tình trạng này vẫn diễn ra ngày một nhiều.
Với những thủ đoạn xả thải hết sức tinh vi của các cơ sở doanh nghiệp trên địa bàn.
Phải chăng để chấm dứt tình trạng này?
Cần phải có một chế tải xử lý mạnh tay hơn nữa.
Men theo dòng sông Bắc Hưng Hải, đoạn chảy qua địa bàn huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận.
Có rất nhiều cụm khu công nghiệp dọc hai bên sông.
Đi được khoảng 2 km, chúng tôi bắt gặp một cống xả thải.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn bao bì Thái Bình Dương.
Đang xả thải chưa qua xử lý, đổ thẳng ra sông.
Nước vàng ố, sủi bọt, kết tủa đặc quánh.
Tuy nhiên, khi phát hiện ra nhóm phóng viên.
Ngay lập tức cống xả thải đã tạm ngưng hoạt động.
Và nhân viên cũng rời khỏi hiện trường.
Dọc sông Bắc Hải trong những năm gần đây thì thường xuyên.
Xảy ra cái hiện tượng là thứ nhất là nước có màu đen, có mùi hôi.
Và qua cái kết quả lấy mẫu quan trắc.
Theo mạng lưới quan trắc môi trường của tỉnh.
Cũng như là cái kế hoạch lấy mẫu của sở.
Thì các cái kết quả cho thấy là hầu hết các cái đợt lấy mẫu là.
Nước sông Bắc Hải đều có biểu hiện ô nhiễm.
Đặc biệt là các cái chất hữu cơ.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường.
Công an tỉnh Hưng Yên cũng đã rất nỗ lực cố gắng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống các hành vi xả nước thải.
Thứ nhất là của các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Thứ hai là các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Cũng như các cái việc xả nước thải của các trang trại làng nghề.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng đã đấu tranh, phát hiện và xử lý trên 30 vụ việc.
Xử phạt nộp kho bạc là cũng gần 2 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Hưng Yên, Hải Dương.
Hiện trên địa bàn còn khá nhiều nhà máy hoạt động ven sông Bắc Hưng Hải.
Cụ thể, trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 22 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Có hoạt động xả thải vào hệ thống công trình thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Trong đó có 6 cơ sở được cấp phép, còn 16 cơ sở chưa được cấp phép.
Như công ty cổ phần Tiến Long, công ty bao bì Phúc Khang.
Theo lực lượng chức năng, các doanh nghiệp thường lợi dụng việc xả thải.
Vào lúc trời mưa, đêm tối nên việc kiểm tra, xử lý cũng gặp nhiều khó khăn.
Giải quyết cái tình trạng ô nhiễm trục sông Bắc Hưng Hải và bộ về đấy thì.
Bộ cũng tổ chức triển khai cái đoàn thanh tra của bộ để kiểm tra các nguồn xả thải, trong đó Hải Dương thì cũng có một số cơ sở.
Thì là hình thức xử lý vi phạm hành chính và yêu cầu khắc phục cái phải đầu tư các cái công trình để xử lý nước thải.
Kết quả quan trắc chất lượng môi trường nước hệ thống sông Bắc Hưng Hải.
Từ năm 2014 đến năm 2017.
Theo mạng lưới các điểm quan trắc tài nguyên và môi trường trên địa bàn tỉnh Hải Dương cho biết.
Mẫu nước mặt có chỉ tiêu phân tích vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Trong đó có nhiều chỉ tiêu vượt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về môi trường.
Từ đầu năm 2019 đến nay thì phòng cảnh sát môi trường đã thực hiện những kế hoạch.
Rà soát và phối hợp với cả phòng tài nguyên môi trường của huyện.
Chính quyền địa phương các xã địa bàn có tuyến Bắc Hưng Hải chạy qua.
Tiến hành xử lý được 16 trường hợp xả thải trái quy định vào hệ thống tưới tiêu Bắc Hưng Hải.
Để đảm bảo hệ thống sông Bắc Hưng Hải không còn bị ô nhiễm.
Có lẽ không còn là trách nhiệm của riêng ai mà cần sự vào cuộc đồng bộ của các cấp các ngành.
Cần có những chế tài xử lý mạnh tay hơn nữa đối với những cá nhân doanh nghiệp vi phạm xả thải gây ô nhiễm.
Và hy vọng rằng trong thời gian tới, với sự chỉ đạo quyết liệt của cơ quan chức năng.
Hệ thống sông Bắc Hưng Hải sẽ được cải thiện để người dân được yên tâm lao động sản xuất.
Tiếp tục với các thông tin khác, theo báo cáo của Tổng cục Du lịch.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Đã đạt gần 8,5 triệu lượt, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Khách du lịch nội địa ước đạt 45,5 triệu lượt, khách lưu trú đạt 22,9 triệu lượt.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 338.200 tỷ đồng, tăng 8,4% so với cùng kỳ năm 2018.
Tuy nhiên thì hoạt động du lịch thời gian qua còn bộc lộ những hạn chế.
Công tác đảm bảo an ninh, an toàn, vệ sinh môi trường vẫn còn nhiều thiếu sót.
Rác thải ô nhiễm, tai nạn, ảnh hưởng đến an toàn của khách.
Du lịch tại các điểm du lịch còn xảy ra, đặc biệt vào các dịp lễ hội.
Mùa cao điểm du lịch, ý thức chấp hành pháp luật của một số tổ chức cá nhân.
Trong hoạt động du lịch chưa cao.
Trong 6 tháng cuối năm 2019, du lịch Việt Nam sẽ tập trung triển khai các hoạt động xúc tiến.
Để hoàn thành mục tiêu đón phục vụ khoảng 17,5 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
85 triệu lượt khách nội địa. Tổng thu từ khách du lịch phấn đấu đạt.

Theo thông báo từ Văn phòng Kinh tế Văn hóa Đài Bắc tại tp hcm.
Từ ngày 1 tháng 8, công dân 6 nước gồm Việt Nam, Ấn Độ, Indonesia, Lào.
Campuchia và Myanmar có visa điện tử của Australia và New Zealand.
Muốn xin miễn visa vào Đài Loan Trung Quốc thì visa điện tử đó phải còn trong giá trị sử dụng.
Trong trường hợp dùng visa Nhật Bản để xin miễn visa vào lãnh thổ này.
Người xin phải xuất trình được dấu nhập xuất cảnh vào Nhật Bản.
Hoặc phải trình được vé máy bay, tàu của chặng kế tiếp vào Nhật Bản.
Còn lại người có visa còn hạn hoặc hết hạn trong 10 năm của Mỹ, Canada, Anh, EU Schengen, Hàn Quốc, Đài Loan.
Bao gồm cả thẻ cư trú, vẫn sẽ được xem xét miễn visa nhập cảnh vào lãnh thổ này trong thời gian 14 ngày như hiện nay.
Thưa quý vị, những ngày qua, tình hình thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài.
Đã dẫn đến nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát của người dân thủ đô cũng tăng cao đột biến.
Điều này dẫn đến lượng điện tiêu thụ trên địa bàn thủ đô cũng tăng theo.
Và để đảm bảo cung ứng điện an toàn ổn định, EVN Hà Nội đã có những giải pháp cụ thể.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự trong phóng sự ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Tại Hà Nội, nắng nóng xảy ra trên diện rộng, gay gắt và kéo dài.
Có nơi nhiệt độ lên đến 37 bốn mươi độ C.
Do đó, nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát của nhân dân tăng cao.
Dẫn đến lượng điện tiêu thụ trên địa bàn thủ đô cũng tăng đột biến.
Đặc biệt là các cơ sở cho thuê, lưu trú.
Về cái tăng về cái tiền điện.
Thì như mọi năm là về công ty của tôi thì là cũng khoảng chi phí vào khoảng.
Triệu tiền điện nhưng mà năm nay là đã là 170 triệu.
Thì cái con số đấy là nó cũng khá là cao.
Với lại chi phí cho một cái cơ sở kinh doanh.
Và cái đó cũng là cái mà chúng tôi rất là quan tâm.
Theo EVN Hà Nội, lượng điện tiêu thụ bình quân trong tháng 6.
Tăng cao ở mức 71,18 triệu kwh một ngày.
Có nhiều ngày cao kỷ lục như ngày 12 tháng 6.
Ở mức 85,09 triệu kwh.
Trong khi đó.
Bình quân lượng điện tiêu thụ một ngày trong tháng 4.
Chỉ ở mức 54,38 triệu kwh.
Và trong tháng 5 là mức 57,99 triệu kwh.
Trung tâm điều độ thành phố Hà Nội chúng tôi cũng đã.
chuẩn bị tốt cái phương án đảm bảo điện năm hai nghìn mười chín
Và những kịch bản chúng tôi cũng đã xây dựng cụ thể.
Và sẵn sàng ứng phó với tất cả tình huống có thể xảy ra.
Và chúng tôi cũng đã thực hiện tính toán và vận hành.
Phương thức tối ưu để đảm bảo cung ứng điện.
Một cách an toàn và ổn định nhất cho người dân thủ đô.
Trong những ngày nắng nóng.
Trong những đợt nắng nóng gay gắt.
Để tránh tình trạng điện tiêu thụ tăng cao.
Dẫn đến hóa đơn tiền điện tăng cao đột biến.
EVN Hà Nội khuyến nghị khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả.
Tắt bớt các thiết bị điện không cần thiết.
Hạn chế sử dụng các thiết bị tiêu thụ nhiều điện.
Trong giờ cao điểm, khung giờ từ 11 h đến 14 h.
Và từ 18 h đến 23 h hàng ngày.
Mong muốn rằng là khách hàng sẽ chia sẻ.
Và đồng hành cùng với cả ngành điện chúng tôi.
Do vậy mà chúng tôi cũng khuyến nghị với cả khách hàng.
Sẽ sử dụng điện một cách hiệu quả và tiết kiệm.
Bằng cách là thông qua cái việc là hãy tiết giảm những cái thiết bị.
Không cần thiết trong khung giờ cao điểm.
Và hạn chế sử dụng các thiết bị mà tiêu thụ nhiều điện.
Đồng thời, để phòng ngừa nguy cơ cháy nổ lưới điện.
Trạm điện và khu dân cư. EVN Hà Nội cũng khuyến cáo người dân.
Không vi phạm khoảng cách an toàn đến đường dây thiết bị lưới điện.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn cho bản thân và cộng đồng.